Xin kính chào quý vị khán giả, bây giờ sẽ là những tin tức trong bản tin 113 online.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà vừa ký công điện số 50 ngày 15 tháng 5 năm 2024 của Thủ tướng Chính phủ.
Gửi Bộ trưởng Bộ Y tế, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc xử lý vụ việc ngộ độc thực phẩm tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Trên địa bàn tập trung cứu chữa người bị ngộ độc thực phẩm tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Shinwon Ebenezer Việt Nam thuộc khu công nghiệp Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Kiểm tra làm rõ nguyên nhân ngộ độc và có biện pháp xử lý theo đúng quy định.
Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tiếp tục thực hiện nghiêm các nhiệm vụ giải pháp.
Của Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo tại công điện số 44 CDTTG ngày 3 tháng 5 năm 2024.
Bộ Y tế theo chức năng nhiệm vụ được giao tiếp tục bám sát tình hình, chỉ đạo áp dụng.
Các biện pháp phù hợp ngăn ngừa xử lý ngộ độc thực phẩm và kịp thời hỗ trợ các địa phương.
Xử lý khắc phục hậu quả ngộ độc thực phẩm trong trường hợp cần thiết.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 16 bị cáo trong vụ án giết người.
Và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vụ án xảy ra vào lúc rạng sáng ngày 3 tháng 5 năm 2023.
Nhóm của Lê Thiên Phú có mâu thuẫn với nhóm của Lý Hiệp trên mạng xã hội Facebook.
Nhóm của Hiệp đã chuẩn bị hung khí đợi sẵn rồi rượt đuổi tấn công nhóm của Phú.
Tại cầu Kinh Chùa ở ấp Bưng Cà Pốt, xã Tài Văn, huyện Trần Đề, nhóm của Hiệp lao vào đâm chém khiến Tùng.
Trong nhóm của Phú tử vong tại chỗ và một số đối tượng khác bị thương.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 16 bị cáo từ 6 tháng đến 17 năm 6 tháng tù về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang cho biết.
Tạm giữ hình sự hai đối tượng Đặng Kim Hoàng và Lê Minh Hoàng về hành vi cướp giật tài sản.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận vào chiều ngày 2 tháng 5 năm hai nghìn.
Hai đối tượng đã điều khiển xe mô tô đến khu vực khóm Đông Hưng, phường Nhân Hưng, thị xã Tịnh Biên.
Phát hiện nữ sinh ngồi phía sau xe đạp của bạn đang trên đường đi học về, trên cổ có đeo sợi dây chuyền vàng.
Lúc này hai đối tượng đã điều khiển xe áp sát vờ hỏi đường rồi thực hiện hành vi.
Đến ngày 13 tháng 5.
Lực lượng hình sự công an thị xã Tịnh Biên đã xác định và bắt giữ hai đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Thời gian gần đây, Công an tp Hồ Chí Minh đã triệt phá nhiều vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Các nhóm đối tượng hình thành từ những hội nhóm trên mạng xã hội.
Trong đó có hội những người vỡ nợ muốn làm liều.
Thay vì hướng tới những giá trị tích cực.
Các trang mạng này đang hướng người trẻ đến điều tiêu cực và gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trong các hội nhóm vỡ nợ muốn làm liều trên mạng.
Nhiều đối tượng cho thấy rơi vào cảnh túng thiếu, có khi nợ hàng tỷ đồng buộc phải bỏ trốn.
Nhiều đối tượng do lười lao động chơi cờ bạc dẫn tới nợ nần làm liều.
Như trường hợp của Nguyễn Đức Tiến, 33 tuổi, quê Quảng Ngãi, ngụ quận 12.
Lê Văn Sĩ, 26 tuổi, quê Kiên Giang và Đỗ Văn Tuấn, 28 tuổi, quê Nam Định, tạm trú Đồng Nai.
Cả ba tuy tuổi đời còn trẻ nhưng không có việc làm, lười lao động.
Tham gia và quen biết nhau từ hội vỡ nợ muốn làm liều trên mạng Facebook.
Sau khi chấm chọn được căn biệt thự trên địa bàn quận 12 thành phố Hồ Chí Minh, cả nhóm rủ nhau đi cướp.
Mọi kế hoạch được bàn bạc kỹ lưỡng, cách thức tổ chức hoạt động và phân công nhiệm vụ.
Được thực hiện trên nền tảng mạng xã hội.
Các đối tượng hình thành, mặc dù là hình thành rất nhanh trên hội nhóm trên không gian mạng.
Nhưng mà thông qua không gian mạng bàn bạc với nhau rồi lên phương án rất là kỹ.
Và phân công khảo sát rồi nắm quy luật.

các đối tượng hình thành mặc dù là hình thành rất là kỹ
rồi lên phương án rất là kỹ rồi nắm quy luật

rồi lên phương án rất là kỹ rồi lên phương án rất là kỹ rồi lên phương án rất là kỹ
rồi lên phương án rất là kỹ rồi lên phương án rất là kỹ rồi lên phương án rất là kỹ
Thưa quý vị, tội phạm ma túy trong nước, đặc biệt là vùng dân tộc thiểu số.
Thời gian qua vẫn có những diễn biến phức tạp, tiềm ẩn nhiều yếu tố khó lường.
Do đó để đấu tranh hiệu quả cần phải tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Gắn với việc tạo sinh kế, tăng thu nhập, so đói giảm nghèo cho người dân.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã tăng cường nhiều biện pháp để phòng chống.
Kéo giảm tội phạm và tệ nạn ma túy trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Đây là địa bàn thôn 8B, xã Ea Huy của huyện Ea Hờ Leo.
Gia đình Vi Hùng Thắng có hai anh em trai.
Người anh trai của Thắng từ chỗ nghiện ma túy lâu năm dẫn đến mua bán trái phép chất ma túy và đã bị bắt.
Còn Thắng cũng vì ham chơi đua đòi đi theo bạn bè.
Nên cũng dính vào con đường nghiện ngập ma túy như anh mình. Trước đây em cũng đi chơi bời với bạn bè, bạn bè rủ rê rồi em cũng chơi với, rồi em mới dính ma túy nặng như vậy. Riêng bản thân của em thấy hại lắm, cũng có thì mệt mỏi với lại trong người nó khó chịu lắm, ai làm gì cũng muốn chửi muốn ấy hết à.
Kiểu hết à. Không có tiền thì đi vay mượn các kiểu về rồi đi kiếm cho bằng được tiền. Khi nghiện ma túy thì mọi người, bạn bè ai cũng xa lánh em hết.
Em chỉ quyết tâm đi cai về để cố gắng làm lại từ đầu.
Ma túy là vũng lầy nguy hiểm, rất khó thoát thân.
Vương Văn Hải ở xã Ea Huy của huyện Ea Hở Leo đã đi cai nghiện 3 lần.
Nhưng vẫn tái nghiện, phải đi cai nghiện lần thứ tư vừa trở về.
Hiện anh đang rất cố gắng để lần này quyết tâm từ bỏ ma túy.
Em nghiện năm 2012. Có lý do bây giờ thì nó nhiều lắm này.
Chủ yếu là ăn chơi thể hiện.
Thế thôi, tò mò anh.
Em được chính quyền địa phương đưa đi 4 lần cai nghiện cơ sở bắt buộc.
Ăn không ăn mà cứ đang nghiện trong người chỉ có thèm thuốc thôi.
Chỉ có khi nào tìm thuốc là đủ phê pha thế thôi chứ còn không nghĩ gì cả.
Sống thì nó chán lắm, vô vị lắm.
Trong cái trường ở đấy được thầy cũng là quan tâm em, được sát sao với các thầy ấy.
Nên là ngày ngày cũng đọc sách này kia, thay đổi hành vi nhân cách của mình anh.
Trên địa bàn xã Ea Huy của huyện Ea Hờ Leo.
Chỉ tính đầu năm 2024 cho đến nay, công an xã đã phối hợp với công an huyện.
Phát hiện bắt 5 vụ, 5 đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và lập hồ sơ đưa 8 người đi cai nghiện ma túy bắt buộc.
Trong đó có hơn 90% là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Em dân tộc Tày, bản thân em được công an đưa đi cai nghiện hai lần.
Rồi em tái nghiện lại, rồi em nghiện từ năm 24.
Em sử dụng heroin, hình thức chích, sử dụng hết ngày 200.
Do em về ham chơi.
Công việc ổn định.
2023, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc huyện Ea Leo.
Xác định địa bàn Ea Vi là địa bàn trọng điểm phức tạp về ma túy cần chuyển hóa.
Đặc điểm của địa bàn xã Ea Vi là 62% người đồng bào dân tộc thiểu số.
Người đồng bào dân tộc thiểu số phía Bắc là phong tục tập quán là sử dụng cái thuốc phiện.
Cho nên đến giai đoạn sau này, cái số thanh niên lôi kéo.
Tụ tập với nhau và tiếp tục sử dụng cái ma túy.
Chỉ tính từ đầu năm 2024 cho đến nay, lực lượng công an ở huyện Ea H'leo đã tích cực lập hồ sơ.
Đưa 35 người nghiện ma túy vào trung tâm cai nghiện bắt buộc.
Trong đó có 31 người đồng bào dân tộc thiểu số và hiện đang tăng cường quản lý 51 người nghiện.
Nghi nghiện liên quan đến ma túy cùng với 33 đối tượng đã đi cai nghiện về.
Song song với việc giải quyết vấn đề người nghiện, từ đầu năm 2024 đến nay.
Lực lượng công an ở huyện Ea Leo còn xác lập án phát hiện, điều tra triệt phá 21 vụ ma túy.
Khởi tố 25 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật chứng cứ liên quan.
Trong đó có đến 14 đối tượng là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thời gian qua, lực lượng công an ở huyện Ea Leo đã tăng cường thực hiện nhiều biện pháp phòng chống các.
Loại tội phạm ma túy, giải quyết vấn đề người nghiện để bài trừ tệ nạn ma túy. Những nỗ lực đó.
Của lực lượng công an đã góp phần giữ gìn ổn định trật tự an toàn xã hội trên địa bàn huyện Ea H'leo.
Tỉnh Đắk Lắk trong thời gian qua. Tại Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy rừng tự nhiên ngay sát một.
Khu du lịch, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng khống chế và dập tắt vụ cháy. Vụ cháy xảy ra.
Vào khoảng 13 h 20 phút ngày 15 tháng 5, tại khoảnh 6 tiểu thôn 53 thôn Phú Túc, xã Hòa Phú.
Huyện Hòa Vang. Diện tích cháy rừng khoảng 2.000 m2 thuộc diện tích rừng tự nhiên. Hiện.
Trạng cây lau lách, Ủy ban nhân dân xã Hòa Phú đã huy động phương tiện và các lực lượng tại chỗ hơn.
Người gồm đội chuyên trách quản lý bảo vệ rừng, tổ phòng cháy chữa cháy rừng của 8 thôn.
Ban quản lý rừng đặc dụng Ba Na Núi Chúa và công ty cổ phần Suối Đôi DHC tham gia chữa cháy. Đến.
Khoảng 14 h 45 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn. Chính quyền địa phương tiếp tục.
Xác định nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy. Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Định Quán.
Tỉnh Đồng Nai đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Hoàng Văn Tính, chú Thừa Thiên Huế là.
Tài xế xe khách Thành Bưởi về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ và bị cáo Lê Dương.
Phó giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi về tội điều động người không đủ điều kiện.
Điều khiển phương tiện tham gia giao thông đường bộ. Theo cáo trạng, mặc dù đang trong thời gian bị.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lâm Đồng tước giấy phép lái xe hạng E từ ngày 5 tháng 8.
Đến ngày 5 tháng 11 năm 2023, nhưng vào sáng ngày 30 tháng 9 năm 2023, Tính vẫn điều khiển xe ô tô khách.
Khoảng 2 giờ 25 phút ngày 30 tháng 9 năm 2023, vì không giữ khoảng cách an toàn đối với ô tô tải.
Chạy phía trước nên đã va chạm vào phần đuôi của chiếc xe này. Sau va chạm, Tính đã đánh lái điều.
Khiển xe tránh sang bên trái và đi vào phần đường dành cho các phương tiện lưu thông theo chiều ngược lại.
Lúc này xe ô tô khách loại 16 chỗ do anh Nguyễn Văn Cảnh, chú tỉnh Bình Thuận điều khiển, chở theo.
Hông và đẩy sang bên lề đường. Vụ tai nạn đã làm 5 người tử vong và 4 người bị thương nặng. Quá trình.
Điều tra cơ quan điều tra xác định Lê Dương có vai trò là người có thẩm quyền ký lệnh vận chuyển trong.
Hoạt động vận chuyển hành khách của công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Bưởi nhưng Dương không tiến.
Hành kiểm tra giấy phép lái xe theo quy định chức năng nhiệm vụ của bộ phận quản lý và vẫn để cho.
Tính điều khiển xe khách gây ra vụ tai nạn trên. Quá trình điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thành Bưởi đã đền bù thiệt hại cho các nạn nhân và đền bù tài sản bị thiệt hại trong vụ tai nạn.
Dự kiến phiên tòa sẽ tuyên án vào chiều ngày hôm nay. Tiếp tục thực hiện chỉ thị số 31 của Thủ tướng.
Chính phủ và kế hoạch của Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang về tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cho lứa tuổi học sinh trong tình hình mới, sau thời gian tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, lực lượng.
Cảnh sát giao thông các cấp đã đồng loạt ra quân tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm. Và sau đây là.
Ghi nhận về kết quả sau hơn một tháng ra quân của lực lượng công an tỉnh Tiền Giang.
Từ ngày 15 tháng 4 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông các cấp đã phát hiện, lập biên bản xử phạt.
Hành chính 187 trường hợp thanh thiếu niên, học sinh vi phạm luật giao thông đường bộ, tạm giữ.
Các hành vi bị tập trung xử lý như điều khiển xe mô tô, xe gắn máy khi chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép.
Lái xe, không đội mũ bảo hiểm, chạy xe gắn máy quá tốc độ, chở quá số người quy định.
Ghi nhận tại thành phố Mỹ Tho, lực lượng công an thành phố đã phối hợp với công an các phường xã trên địa bàn.
Triển khai lực lượng, lập các tổ xử lý học sinh chưa đủ điều kiện điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Từ đầu tháng 4 đến nay, Công an thành phố đã xuất quân trên 100 cuộc tuần tra kiểm soát.
Với hơn 400 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia làm nhiệm vụ.
Qua đó đã phát hiện, lập biên bản xử phạt hành chính 40 trường hợp thanh thiếu niên, học sinh.
Vi phạm luật giao thông đường bộ, tạm giữ 40 phương tiện.
Sau khi xử lý, chúng tôi sẽ kết hợp với nhà trường cho học sinh và phụ huynh viết cam kết không tái phạm.
Những trường hợp vi phạm mà để xảy ra hậu quả nghiêm trọng có thể xem xét xử lý bằng trách nhiệm hình sự.
Việc học sinh vi phạm giao thông điều khiển xe mô tô, xe gắn máy đến trường khi chưa đủ tuổi.
Tiềm ẩn nguy cơ dẫn đến tai nạn va chạm giao thông.
Ngoài việc xử lý nghiêm của các lực lượng chức năng, đòi hỏi phải có sự phối hợp chặt chẽ từ nhà trường và gia đình.
Trong việc tuyên truyền giáo dục các em nâng cao ý thức, xây dựng văn hóa giao thông.
Cũng như thực hiện nghiêm các quy định an toàn giao thông nhằm hạn chế tai nạn.
Đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Vào tối ngày hôm qua tại khu vực sông Ba đoạn qua xã Hòa An, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Một số công nhân thi công cao tốc Bắc Nam thuộc dự án thành phần Chí Thạnh, Vân Phong.
Đang trên đường về lán trại để nghỉ ngơi thì xảy ra vụ tai nạn lật thuyền.
Hậu quả là một công nhân tử vong sau khi được cấp cứu tại bệnh viện và hiện hai người vẫn đang mất tích.
Thông tin về các công nhân gặp nạn đang được chính quyền địa phương cập nhật.
Trực tiếp có mặt tại hiện trường, lãnh đạo tỉnh Phú Yên đã yêu cầu các lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Của quân đội công an phối hợp với địa phương tìm kiếm nạn nhân còn mất tích trong suốt đêm qua.
Quá trình tìm kiếm nạn nhân mất tích, lực lượng chức năng cần chú ý đảm bảo an toàn cho người và phương tiện.
Công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn gặp phải nhiều khó khăn trong điều kiện trời tối.
Nước trên sông Ba lên cao và chảy mạnh.